Trong mấy ngày qua, nhiệt độ tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai luôn ở mức thấp khoảng 10 độ C.
Thời tiết rét hại kèm theo sương mù và gió thổi mạnh khiến cho đàn gia súc bị ảnh hưởng.
Do đó, để bảo vệ tài sản trước thời tiết khắc nghiệt, các hộ dân ở huyện Sapa đã sơ tán đàn gia súc của gia đình.
Xuống những vùng thấp, khí hậu ấm áp hơn để tránh rét.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Do thời tiết rét đậm rét hại kéo dài, lượng thức ăn dự trữ của gia đình không còn đủ cho cả đàn trâu bốn con.
Vợ chồng anh Giàng A Sinh ở thôn Giàng Cha, xã Sapa đã phải di chuyển hơn 20 km.
Để đưa trâu xuống vùng thấp có khí hậu ấm áp hơn để tránh rét. Là trên kia lạnh lắm, đi tránh con nghé mà. Mùa này con nghé lạnh lắm, con nghé chết chết đấy. Và mình đến mùa hè là mình cho lên trên kia. Dưới này nóng, trên kia lạnh. Nên con trâu, con nghé bình thường không.
Cùng với gia đình anh Sinh, còn có hàng chục hộ gia đình khác cũng mang trâu và các loại gia súc khác xuống đây để tránh rét.
Đa số họ đều là những gia đình chưa có chuồng trại kiên cố và thiếu nguồn thức ăn dự trữ.
Để đảm bảo an toàn, trước khi di chuyển cho gia súc đi tránh rét, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Sapa.
Đã tổ chức tiêm phòng và cấp giấy chứng nhận đảm bảo sức khỏe cho các loại gia súc.
Đồng thời thông báo cho địa phương có đàn gia súc đến tránh rét, tạo điều kiện cho người dân làm chuồng trại giữ ấm.
Ngay trong từ cái đầu vụ thì chúng tôi đã triển khai đến các hộ dân.
Những cái hộ dân nào mà có nhu cầu có di chuyển cái đàn gia súc xuống cái vùng ấm thì vùng ấm hơn thì để.
Chúng tôi phải quản lý chặt, chỉ đạo các cấp ủy chính quyền các xã thì phải quản lý chặt cái đàn gia súc này.
Và tiến hành tiêm phòng.
Sau đó thì về phía huyện thì chúng tôi đã làm các cái văn bản trao đổi đối với các cái địa bàn mà di chuyển đến.
Để đề nghị tạo điều kiện cho các hộ là cho việc chăn thả các đàn gia súc của mình.
Toàn huyện Sapa, tỉnh Lào Cai hiện có khoảng trên 13 con gia súc.
Trong đó gần 20% chưa có chuồng trại kiên cố.
Nên đa số các hộ dân này phải di chuyển gia súc đi tránh rét.
Cùng với đó, các hộ dân cũng chủ động dự trữ thức ăn tinh như sắn phơi khô, bột ngô.
Để có thể cung cấp nguồn dinh dưỡng tốt, tăng sức đề kháng cho gia súc trong mùa đông rét lạnh kéo dài ở Sapa.